Nhậu say rồi đến trụ sở công an phường để la lối gây mất an ninh trật tự và đập phá tài sản.
Một đối tượng vừa bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 3 tháng 1 năm 2023, sau khi nhậu xong, Thạch Huyền điều khiển xe máy đến trụ sở công an phường 7 thành phố Bạc Liêu.
La lối gây mất an ninh trật tự, hư hỏng tài sản. Đến khi lực lượng công an có mặt thì đối tượng mới rời đi.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu xác định hành vi của Thạch Huyền đã làm hư hỏng tài sản của cơ quan nhà nước.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự địa phương nên ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam để xử lý về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.